Trung tâm Khuyến nông Quốc gia, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức diễn đàn.
Thực trạng và giải pháp phát triển nuôi cá lồng bền vững trên sông hồ, vùng trung du miền núi phía Bắc.
Khu vực Trung du miền núi phía Bắc có tiềm năng phát triển nuôi cá lồng trên các sông, hồ chứa, hồ thủy điện rất lớn.
Năm 2015, các tỉnh miền núi Trung Du phía Bắc đã nuôi được 5.800 lồng, sản lượng đạt gần 7.700 tấn.
Đến tháng 8 năm 2016, khoảng 8.760 lồng cá đã được nuôi trồng, sản lượng ước đạt gần 17.500 tấn.
Trong đó Hòa Bình, Phú Thọ là những địa phương phát triển nuôi cá lồng tốt nhất.
Trong đó các loại cá chính được nuôi là cá chiên, cá lăng, cá tầm, cá chấm, cá chép và cá rô phi.
Nuôi cá lồng ở khu vực các tỉnh miền núi Trung du phía Bắc chưa tạo thành sản phẩm hàng hóa tập trung xuất khẩu.
Nhưng đã mang lại hiệu quả xã hội lớn.
Tại diễn đàn, các đại biểu đều nêu ra những khó khăn tồn tại trong nuôi trồng cá lồng.
Như chất lượng môi trường nuôi trồng thủy sản ngày càng suy giảm do tác động của nhà máy công nghiệp.
Công tác nghiên cứu, ứng dụng tiến bộ các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất giống cá, đặc sản quý hiếm còn hạn chế.
Việc quảng bá đưa sản phẩm đến tay người tiêu dùng chưa quan tâm đúng mức.
Kinh phí triển khai nhân rộng các mô hình nuôi cá lồng, đặc biệt là mô hình cá đặc sản, cá quý hiếm có giá trị kinh tế cao còn hạn chế.